Tại Hà Nội, Cơ quan Hợp tác Liên Chính phủ New Zealand và Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam đã ký thỏa thuận tăng cường hợp tác trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp và phát triển kỹ năng.
Bản thỏa thuận được xem là nền tảng cho các hoạt động chia sẻ kinh nghiệm và bài học thành công trong chính sách giáo dục nghề nghiệp.
Khung trình độ quốc gia cũng như gắn kết giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Trong khuôn khổ của bản hợp tác, New Zealand sẽ góp phần vào các nỗ lực nâng cao chất lượng của các lực lượng lao động của Việt Nam.
Thông qua việc thúc đẩy các chương trình hợp tác giữa các cơ quan chính phủ, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp của hai nước.
Với hệ thống giáo dục chất lượng cao, nhiều kinh nghiệm, New Zealand sẵn sàng triển khai các sáng kiến hợp tác nâng cao chất lượng hệ thống giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam.
Năm 2020 là một năm quan trọng, đánh dấu kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Những kết nối giao lưu nhân dân, đặc biệt qua hợp tác trong lĩnh vực giáo dục là trụ cột của quan hệ song phương hai nước.
Những kết nối này sẽ tiếp tục phát triển lớn mạnh khi hai nước có thể an toàn phục hồi giao thương.